Liên quan đến thông tin 14 cán bộ công an thành phố Đà Nẵng được theo dõi sức khỏe do trước đó có tiếp xúc với hai người Hàn Quốc đến từ vùng dịch.
Qua quá trình theo dõi kiểm tra sức khỏe và các mẫu xét nghiệm đều âm tính với covid mười chín.
Ngày hai tháng 3, ngành y tế thành phố Đà Nẵng đã đồng ý cho 14 trường hợp này được xuất viện.
Theo thông tin Sở Y tế thành phố Đà Nẵng, tính đến 8 giờ ngày 2 tháng 3, Đà Nẵng đã theo dõi 21 trường hợp nghi nhiễm COVID-19.
Trong đó có 12 trường hợp tại Bệnh viện Phổi và 9 trường hợp tại Bệnh viện 199.
Bên cạnh đó, thành phố tiếp tục giám sát tại cộng đồng 19 trường hợp, 783 trường hợp tại các khu cách ly tập trung.
Hiện Đà Nẵng có 148 mẫu xét nghiệm âm tính và không có trường hợp dương tính với COVID-19.